Trải qua bao biến thiên và bao lần đổi tên, nhiều làng chài ven biển vẫn lưu giữ nhiều giá trị văn hóa vật thể và phi vật thể truyền thống của những làng chài cổ.
Dẫu vậy, trước tốc độ đô thị hóa gần như chóng mặt, việc phát triển du lịch ồ ạt và bao quyết sách mang tính sống còn khác.
Khiến cho nhiều làng chài ven biển đang đối mặt với nguy cơ mai một làng nghề và phai nhạt nếp sống văn hóa làng biển.
An Tân và An Đồn nằm lọt thỏm giữa bốn bề là các tòa nhà cao tầng, khách sạn, các công trình kiến trúc bề thế.
Nơi đây dường như là một thế giới biệt lập với cuộc sống nhộn nhịp đô hội xung quanh.
Cách nhau chỉ một con phố hào nhoáng và nhộn nhịp, làng chài An Tân và An Đồn cứ thế tồn tại bất chấp sự gõ cửa ồ ạt của xu thế đô thị hóa.
Điều gì làm nên sự cố hữu riêng biệt này?
Làng chài An Tân và An Đồn được hình thành từ năm 1734, có diện tích khoảng 15 hecta.
Hiện là nơi sinh sống của 779 hộ dân với 3.762 nhân khẩu.
Trải qua bao biến thiên.
Và bao lần đổi tên.
Làng chài này vẫn giữ được những nét riêng có của những làng chài ven biển ở Đà Nẵng.
Đó là nét kiến trúc lâu đời với hình ảnh cây đa, đình làng, giếng nước xưa và được bao bọc bởi những ngõ xóm quanh co, nhỏ hẹp.
Nơi đây hiện lưu giữ nhiều dấu tích văn hóa kiến trúc xưa như những giếng nước theo phong cách người Chăm.
Lăng thờ cả ông, lăng thờ bà.
Xây dựng cách đây hàng trăm năm.
Quá trình đô thị hóa nó cũng có ảnh hưởng đến cái sự di cư của người dân.
Tuy nhiên thì vẫn phải nói rằng là đây là cái tín ngưỡng chung của người dân ven biển, người dân làm ngư nghiệp.
Thế cho nên là họ vẫn có một cái yếu tố chung nhất, đấy là ở sát với biển, bởi vì đó là những người dân mà bám biển để mưu sinh.
Hai làng trài này có cấu trúc.
Làng xóm theo văn hóa truyền thống làng biển.
Đó là những gia đình tam, tứ đại đồng đường nối nghiệp nhau bám biển mưu sinh và sống trong những ngôi nhà chật hẹp, ẩm thấp.
Chia từng khu nhỏ cho ông bà, cha mẹ, vợ chồng con cái, cháu chít cùng sinh sống.
Hiện khu vực này có đến 120 hộ nghèo với mức thu nhập dưới 1,3 triệu đồng trên một tháng.
Nhiều năm qua.
Chính quyền thành phố vẫn chưa có một giải pháp hữu hiệu nào để thay đổi diện mạo của hai làng chài này.
Một phần vì không đủ kinh phí giải tỏa đền bù.
Một phần vì quỹ đất tái định cư trong lòng thành phố đã cạn kiệt.
Người dân nơi đây bao đời chỉ sống dựa vào biển, quen nếp sống giản dị, gắn bó xóm làng.
Vì thế không dễ từ bỏ nơi gắn bó với bao ký ức làng trài.
Hai làng chài này.
Vì thế trở thành vùng trũng về văn hóa và kinh tế ngay giữa lòng thành phố.
Một du khách vô đó, tự nhiên họ vô đó, họ lạc vô một cái mê cung.
Người ta không hiểu Đà Nẵng để cái đó để làm cái gì.
Một đời sống nhếch nhác của người dân ở trong đó mà môi trường tệ hại rồi văn hóa thấp.
Nguồn kinh phí về mặt này nọ nó chưa đủ để mình di dời giải tỏa cả hai cái làng này, bao nhiêu hộ dân như thế.
Thì cũng may, may là khi nó thiếu thì nó còn lại.
Thế thì bây giờ đã còn lại rồi thì phải xử lý như thế nào cái còn lại này.
Không thể để họ nhếch nhác này nữa.
Chính quyền nhà nước buộc phải suy nghĩ về cái làng, hai cái làng này.
Anh muốn tạo cái an sinh xã hội muốn này nọ, anh phải dùng cái văn hóa này để anh làm cái gì chứ.
Lấy cái văn hóa này để xây dựng cái này, An Sinh này trở thành một cái làng nó rất là tốt đẹp.
Mà mình nghĩ không phải không làm được.
nghệ sĩ nhấp ảnh nguyễn văn văn
Nguyễn Văn Mỹ sinh ra và lớn lên ở làng chài Mân Thái, nằm sát cạnh làng An Tân và An Đồn.
Tốc độ đô thị hóa và phát triển du lịch ồ ạt đã cuốn phăng dấu vết của một làng chài Mân Thái xưa.
Thế hệ ông, cha của ông Mỹ đều theo nghề biển.
Ông không có cơ duyên nối nghiệp cha ông, các con ông cũng vậy.
Vì thế, ông luôn đau đáu một tâm niệm, cố gắng lưu giữ ký ức làng chài cho riêng mình và cho thế hệ mai sau.
Theo nghiệp nhiếp ảnh, ông có điều kiện ghi lại từng bước đổi thay, phát triển và cũng chứng kiến bao sự mai một làng nghề và không gian văn hóa làng biển.
Những bức ảnh về làng chài Đà Nẵng xưa vẫn được ông lưu giữ cẩn thận.
Và khi có dịp, ông lại tổ chức triển lãm để mọi người cùng sống.
làm gì vậy

bạn có thể nhận thêm gì để tham gia trong điều đó
vâng nhấn đặt nhấn đăng ký kênh để chia sẻ cho người bạn là trường của tôi
Riêng gia đình, ông xây dựng một tầng hầm nhỏ trưng bày các vật dụng làng biển, được ông sưu tầm.

Đây là một không gian thấm đẫm ký ức tuổi thơ và không gian văn hóa làng biển.

Được ông phủ một lớp cát biển, các ngư lưới cụ được sắp đặt một cách tinh tế, ấn tượng.
Những chiếc bầu mắm hàng trăm năm tuổi được trưng bày trang trọng.
Những bức ảnh nghệ thuật về làng biển được lồng ghép giới thiệu trên ô cửa của các chiếc ghe, thuyền.
Ngày xưa nó không đâu có composite, đâu có nhôm rồi chị.
Người ta làm nên người ta vừa đựng nước mà vừa mắm rồi vừa muối rồi vừa đậu vừa rồi.
Tết người ta đựng bánh in, bánh khô, có nhiều lúc có nhiều nhà có nhiều họ đựng quần áo trong đây nữa.
Chỉ có đây là cái vùng biển miền Trung mình, Đà Nẵng mình là.
Cái này là cái lạ này.
Các nơi lại khác nữa, cái hình thức khác nữa.
Nhưng mà cái công năng nó giống giống nhau nhưng mà cái hình thức nó thay đổi.
Vì mỗi con người họ làm theo một cái tính cách của họ.
Cái địa phương rồi cái rồi.
Rất là hay cái này.
Cái này tính ra là cả hàng trăm năm.
Có cái hơn nữa.
Dễ sợ không?
Biết cái tên nè, ông nói toàn là những cái tên của họ ghi trong cái bào.
Tên họ là cơm, cá, mực đồ này nọ.
Tên của người biển họ đặt.
Mà họ để đó họ có lập.
Bởi vì mỗi lần người ta xuống biển người ta mua mắm có hàng trăm cái bào mắm vậy đó.
Nếu mà để mà không có để tay gì đó là họ sẽ lạc đồ của họ.
Để đó cái ghe thuyền ở đây múc mắm họ bỏ vô để họ biết được cái sạch của ai của ai.
Người ta phải được có cái tên.
Mà cái tên của hắn cũng rất là hay.
Đó, mất cái tên họ ghi trong đó. Đó.
Từ việc lưu giữ ký ức làng chài chỉ cho gia đình và bạn bè.
Ông Mỹ đã có ý tưởng tái hiện không gian làng chài đến với cộng đồng.
Khi ông nhìn thấy ở hai làng chài An Tân và An Đồn sự đồng điệu và độc đáo.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Văn Mỹ và một nhóm bạn đã dành nhiều tâm sức.
Đưa nghệ thuật cộng đồng vào không gian sống cho ngôi làng.
Theo nguyên tắc giữ nguyên hiện trạng.
Không đập phá.
Thiết kế quy hoạch tổng thể các hạng mục.
Giao thông gọn gàng.
Sáng tác mỹ thuật cho từng ngôi nhà.
Tường rào và ngõ hẻm.
Ứng dụng nghệ thuật sắp đặt theo chủ đề ký ức làng biển bằng các hiện vật.
Ngư lưới cụ.
Tranh ảnh liên quan đến nghề biển.
Lấy việc bảo tồn là chính.
Mới tính đến hình thành làng du lịch.
Gắn với sản phẩm ẩm thực.
Làng nghề truyền thống.
Phát triển khai thác homestay.
Gắn với sinh hoạt đời sống.
Tập quán lễ hội.
Cùng dân làng.
Góp phần nâng cao thu nhập.
Văn hóa cho người dân.
Chứ không có phải như những các nơi người ta đã làm mục đích người ta làm du lịch là chính.
Chứ người ta không làm bảo tồn.
Nhưng mình ở đây là làm bảo tồn là chính.
Nhưng mà từ bảo tồn.
Nó sẽ cho ra mình cái sản phẩm du lịch.
Đó là một điều đáng quý.
Một điều mình rất là cố gắng bằng mọi cách phải làm như thế.
Chứ không phải là làm một cách mà tự phát như những cái nơi khác mình đã thấy.
Thì có nghĩa là mục đích họ vẽ.
Hay họ đưa nghệ thuật vô đó.
Họ đưa nghệ thuật tả phi lụ.
Đủ thứ kiểu.
Đủ thứ cái kiểu để mà thu hút khách vui là được rồi.
Nhưng mà mình không.
Mình mục đích chủ yếu là làm bảo tồn trước hết.
Mà bảo tồn phải đúng bài bản.
Xong rồi từ bảo tồn nó đẻ ra cho mình sản phẩm du lịch.
Chứ không phải là làm du lịch thẳng.
Đó vấn đề quan trọng.
Muốn nhắc đến mọi người là cái.
Cho bà con mình biết là cái vấn đề đó là quan trọng.
Nhiều người dân khi biết đến ý tưởng đưa nghệ thuật và du lịch vào cộng đồng đều rất ủng hộ.
Ông Nguyễn Phú với mấy chục năm bám biển đã sưu tầm được nhiều hiện vật cổ từ các con tàu đắm.
Bao người hỏi mua, ông đều không bán.
Nay, ông sẵn sàng đem ra trưng bày để mọi người chiêm ngưỡng và thu hút khách du lịch.
Ý tưởng và dự án đưa nghệ thuật cộng đồng vào không gian sống của hai làng chài An Tân và An Đồn.
Đã được thành phố trao giải sáng kiến vì cộng đồng và có kế hoạch thực hiện.
Tuy nhiên, việc triển khai rất chậm.
Những hạng mục ưu tiên như chỉnh trang hệ thống giao thông.
Điện chiếu sáng cộng đồng, thoát nước, môi trường vệ sinh, hệ thống chữa cháy.
Cải thiện môi trường an sinh vẫn dẫm chân tại chỗ.
Vì thế, việc đưa dự án đưa nghệ thuật cộng đồng vào không gian sống ở đây vẫn còn bỏ ngỏ.
Là mình là người con của nghề biển, mình là xuất xứ từ biển.
Mình bây giờ thì hiện tại mình cũng đang làm một cái dự án.
Có nghĩa là mình đang đi chụp hết cả nước.
Mình muốn làm một cái đề tài về biển Việt Nam.
Mình muốn lưu giữ gấp tất cả những cái.
Hình ảnh của ngư dân Việt Nam.
Và cái phong cảnh của biển Việt Nam.
Và cái đời sống của người Việt Nam.
Mình lưu giữ lại bởi vì mình sợ nó sẽ mai một.
Biết chắc lần lần nó sẽ mai một.
Thì cái vấn đề mà đau đáu về cái vấn đề mà làm cái bảo tồn này.
Một cái rất là mình rất là đau đáu cái chuyện này.
Mình thấy Đà Nẵng mình nói chung là nó đang thiếu về cái đó.
Về cái văn hóa, về cái văn hóa mà bảo tồn về cái làng biển của mình.
Đang rất là cần có.
Cái sản phẩm du lịch là cũng cần có hơn.
Và cái ba là cái giải phóng cái vấn đề văn hóa trũng của cái vùng đó.
Người ta bây giờ người ta sống nhếch nhác giống như một cái ốc đảo đó.
Thành ra là mình cũng đau đáu cái chuyện đó.
Thì khi mà mình đã cố làm tôn tạo lại thì mình phải có cái công.
Tức là mình đi sưu tầm rất là nhiều nơi nhiều ấy.
Miễn sao nó đúng là cái gọi tôi gọi là origin á.
Chứ còn anh chế thêm mà anh phát triển thêm mà anh này kia nó thứ cấp rồi thì không ổn.
Mà anh càng đi tìm cho nó ra những cái.
Gọi là gốc gác của nó.
Ít thôi cũng được.
Nhưng một cái để nói lên nhiều cái.
Tôi nghĩ như thế.
Thành ra là cái chuyện đó phải có công.
Có công và mọi người dân họ cùng tham gia, cùng hưởng ứng với mình, với nhà nước, với những người đầu tư.
Thì mới ra được.
Chứ còn không phải nói một ngày một hai được.
Nếu mà anh có công, có tâm và có động lực, có mọi thứ rồi.
Thì cái chuyện đó sẽ làm được.
Tôi tin như thế.
Vấn đề đặt ra đấy là gìn giữ như thế nào.
Khi mà một cái ngôi làng truyền thống họ nhìn sang bên cạnh là một cái sự hiện đại.
Và nhu cầu của họ có thể sẽ là nhu cầu hiện đại hóa.
Tuy nhiên thì đấy là cái yếu tố tâm linh.
Là yếu tố mà để cho cộng đồng gìn giữ lại, gìn giữ được cái bản sắc của họ.
Thế cho nên tôi nghĩ cách tốt nhất đấy là cho cộng đồng họ tự lựa chọn.
Bởi vì họ sẽ là những người quyết định, có quyền quyết định đối với cái giá trị văn hóa của họ.
Đối với bản sắc của họ.
Và họ cũng sẽ quyết định những yếu tố mà họ sẽ gìn giữ.
Và thực ra cách tốt nhất theo tôi nghĩ.
Đấy là cách mà chúng ta.
Để cho.
Cộng đồng tự bảo tồn nó, tự giữ gìn nó và tự phát huy nó trong chính cộng đồng.
Hay là nói một cách chính xác.
Đấy là trong chính cái không gian mà cái di sản văn hóa hay là cái tín ngưỡng tâm linh đó được sáng tạo ra.
Vẫn được duy trì và hàng ngày vẫn được tái tạo, được thực hành.
Văn hóa biển đóng vai trò quan trọng trong đời sống của cư dân Việt nói chung.
Trong đó có thành phố biển Đà Nẵng.
Vì thế, song song với việc bảo tồn gìn giữ những giá trị đặc sắc của văn hóa biển.
Thì việc lưu giữ ký ức làng trài ngay trong đời sống cộng đồng.
Được xem là cách níu giữ tâm thức biển, văn hóa biển trong đời sống cư dân.
Và là cách bảo tồn hữu hiệu vốn di sản của cha ông.
Trước các tác động đô thị hóa và các quyết sách có tính sống còn đối với các làng biển.